các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Clinic tại thành phố Rochester, Minnesota, Mỹ nói. Tới nay, nhiều câu hỏi quan trọng về Omicron còn chưa có câu trả lời, như việc biến chủng này sẽ gây ra bệnh nặng hay nhẹ hơn, hay khả năng kháng miễn dịch của nó sẽ như thế nào.
Vấn đề về mức độ lây nhiễm, các nhà khoa học quan sát những gì đang diễn ra tại Nam Phi, tốc độ Omicron lây lan và trở thành biến chủng gần như chi phối tại đây khiến chuyên gia y tế lo ngại Nam Phi đang ở giai đoạn đầu của làn sóng COVID-19 mới, có thể gây quá tải bệnh viện.
Biến chủng mới đã nhanh chóng đẩy Nam Phi từ giai đoạn có số ca mắc thấp, trung bình, chưa đầy 200 ca trên ngày.
vào giữa tháng 11 tới hơn 16.000 ca trên ngày vào cuối tuần qua.
Lúc này, Omicron chiếm hơn 90% ca nhiễm mới tại tỉnh Gauteng, trung tâm của làn sóng COVID-19 tại Nam Phi.
Theo các chuyên gia, biến chủng mới còn đang nhanh chóng lan rộng và trở thành chủng thống trị tại 8 tỉnh khác của Nam Phi.
Con virus này đang phát tán nhanh phi thường.
William Hanekom, giám đốc Viện Nghiên cứu Y tế châu Phi nói, nếu nhìn vào độ dốc của làn sóng hiện tại, ta sẽ thấy độ dốc lần này dốc hơn nhiều so với 3 lần sóng đầu tiên ở Nam Phi.
Điều này cho thấy.
Đang lan nhanh và có khả năng rất dễ lây nhiễm. Tuy nhiên, ông Heineken cũng chỉ ra rằng tại thời điểm Omicron xuất hiện, số ca nhiễm Delta tại Nam Phi vẫn ở mức thấp nên chưa thể nói Omicron vượt trội so với Delta.
Các nhà khoa học cho rằng hiện chưa rõ liệu khi lan sang các quốc gia khác, Omicron có còn giữ cách hoạt động như ở Nam Phi hay không.
Về vấn đề này, tiến sĩ Lemieux chỉ ra rằng ở một số nước như Anh, nơi giải trình tự gen rất nhiều.
Chúng ta đang thấy có vẻ như là tín hiệu cho thấy Omicron đang tăng nhanh so với.
Trong khi đó, tại Mỹ và cũng như các nước trên thế giới, tình hình vẫn còn nhiều yếu tố chưa chắc chắn, ông Lemieux nói.
Nhưng khi kết hợp dữ liệu sơ bộ lại với nhau, chúng ta sẽ thấy nổi lên một bức tranh.
Dựa trên những gì quan sát được ở Nam Phi, Omicron có thể sẽ trở thành chủng thống trị trong thời gian tới và có khả năng khiến số ca mắc gia tăng.
Dù vậy, tác động của điều này lên y tế công cộng vẫn còn cần thời gian trả lời.
Theo ông Hennicom, dữ liệu sơ bộ từ Nam Phi cho thấy tỷ lệ tái nhiễm với chủng Omicron.
Cao hơn nhiều so với các chủng trước. Điều này thể hiện biến chủng này phần nào đang kháng miễn dịch.
Dữ liệu sơ bộ còn cho thấy Omicron dường như đang lây nhiễm cho thanh thiếu niên.
Hầu hết người chưa tiêm chủng và đa số ca nhập viện đều tương đối nhẹ.
Theo giám đốc Binker, Omicron có thể có tác động khác nhau tùy từng vùng hoặc từng nhóm bệnh nhân.
Sẽ rất thú vị để xem điều gì xảy ra khi có thêm ca mắc mới.
Ở nhóm người lớn tuổi hoặc người có bệnh nền, ông Biniker nói, bệnh tình ở những người ấy sẽ như thế nào?
Trong lúc thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học kêu gọi người dân tự bảo vệ mình bằng mọi cách.
Chúng tôi muốn người dân được miễn dịch càng mạnh càng tốt từ vaccine, vì thế họ cần tiêm chủng nếu chưa tiêm, ông Lemieux nói.
Họ cũng nên tiêm nhắc lại nếu đủ điều kiện và nên làm mọi cách khác mà chúng ta biết rõ là sẽ giúp giảm lây nhiễm như đeo khẩu trang.
Giãn cách xã hội và tránh tụ tập đông người.
Theo báo Thanh Niên, biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng hay không, hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng.
Vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong viện đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong.
Trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các loại vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng.
Các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Nanovac cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch, nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech nổi tiếng với vaccine Pfizer BioNTech.
Hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang tìm thêm dữ liệu về Omicron để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường phù hợp với chủng mới.
Bằng cách thử dụng vaccine hiện tại có liều cao hơn và nghiên cứu các loại khác.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo đại diện của Moderna.
Nhóm chuyên gia của họ đang làm việc chăm chỉ để nghiên cứu động lực của Omicron.
Dự kiến đầu năm sau, hãng dược có thể điều chế thành công vaccine mới.
Thông báo do giám đốc y tế của Moderna Paul Button phỏng vấn của The Andrew Mark Show trên đài BBC.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức.
Dành riêng để chống biến chủng đáng lo ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2022.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022.
Trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn, giám đốc y tế của Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng tôi sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa, ông Buro nói.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới.
Hay phiên bản vaccine hiện tại cũng có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm để bước vào dự án phân tích.
Mổ xe biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Button nhấn mạnh, điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
Vaccine COVID-19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Button nhấn mạnh, người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường nên sớm được nhận vaccine COVID-19.
Đây là chủng virus nguy hiểm, nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó, vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện để giải quyết mối đe dọa mới.
Bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để thực hiện hóa chiến lược của mình trong.
Việc giải quyết các biến chủng mới, giám đốc điều hành của Moderna Stefan Bancel cho biết.
Hãng dược cũng cho biết rằng liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới ngay thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Không chỉ Moderna, Pfizer, Johnson Johnson, AstraZeneca và Novavax cũng có thể điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên chính thức và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Vào ngày.
Tháng 11. Theo nghiên cứu từ Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đặc biệt, 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh và kháng được vaccine COVID-19 hiện có.
Đại học Pennsylvania của Mỹ đang thử nghiệm một loại kẹo cao su có thể hoạt động như chiếc lưới để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn.
Chế số lượng virus trong nước bọt và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào, được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh, các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS cov hai trong các mẫu thử đã giảm hơn 95.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường, có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến, nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan ở những người nhiễm COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết, việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện.
Pháp y tế công cộng như đeo khẩu trang hay giãn cách. Nếu thử nghiệm thành công, loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine COVID-19.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu, việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine và loại kẹo này đặc biệt hữu ích ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.
Trước đó, hãng Sputnik.
Ngày 16 tháng 8 dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Nga hé lộ rằng cơ quan này đang phát triển một loại thuốc kháng virus mới dưới dạng kẹo cao su để chữa COVID-19.
Viện Nghiên cứu Trung ương số 48 của Bộ Quốc phòng bắt đầu nghiên cứu phát triển một loại thuốc kháng virus dưới dạng kẹo cao su.